Do tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp, nhân dân các tỉnh miền Trung đang gặp khó khăn.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Chữ thập đỏ.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Với tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, sáng nay ngày 19 tháng 10.
Bộ Ngoại giao đã phát động kêu gọi toàn thể cán bộ, công chức, viên chức và người lao động trong bộ.
Thực hiện quyên góp ủng hộ tối thiểu mỗi người một ngày lương.
Qua đó chung tay cùng đồng bào cả nước chia sẻ, ủng hộ nhân dân vùng bị thiệt hại do bão lũ gây ra.
Góp phần nhanh chóng khôi phục sản xuất và ổn định đời sống.